Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa có chỉ thị yêu cầu các đơn vị cấp dưới và Viện Kiểm sát quân sự phối hợp cơ quan điều tra.
Tòa án cung cấp, xử lý nghiêm những hành vi phạm tội liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh theo Bộ luật hình sự.
Chỉ thị yêu cầu trước mắt Viện Kiểm sát Nhân dân phối hợp với cơ quan tố tụng cung cấp chọn một số vụ điển hình.
Để khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử nhằm gian đe trong công tác phòng chống dịch.
Chỉ thị yêu cầu Viện Kiểm sát các cấp chủ động phối hợp với cơ quan điều tra, tòa án cung cấp để phát hiện xử lý kịp thời.
Nghiêm minh những hành vi phạm tội liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Như không chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh, làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Như hành vi trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định về cách ly, không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ.
Hoặc khai báo gian dối, từ chối trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly, cưỡng chế cách ly.
Vi phạm quy định ở nơi công cộng gây thiệt hại do phát sinh chi phí phòng chống dịch COVID-19 từ 100 triệu đồng trở lên.
Bên cạnh đó là các hành vi đưa ra những thông tin bịa đặt không đúng sự thật về dịch bệnh gây hoang mang lo lắng trong xã hội.
Hoặc nhằm mục đích chống nhà nước, lợi dụng tình hình dịch bệnh để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhằm trục lợi như hành vi đầu cơ, buôn lậu, làm giả hàng hóa, lương thực thực phẩm, thuốc chữa bệnh, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tham nhũng hoặc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, chống người thi hành công vụ, gây rối trật tự công cộng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao yêu cầu các đơn vị phối hợp cơ quan điều tra, tòa án cung cấp, xử lý nhanh chóng những hành vi đó.
Áp dụng ngay thủ tục rút gọn đối với các vụ án theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.